Sau đây là phần điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua. Mời quý vị cùng theo dõi.
Từ 19 đến 22 tháng 5, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam làm trưởng đoàn, đã thăm và làm việc tại Iran.
Theo lời mời của Bộ trưởng Bộ Nội vụ Iran Ahmad Vahidi.
Hai bên nhất trí cần thúc đẩy hợp tác giữa hai bộ trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Tăng cường hợp tác về an ninh mạng, phối hợp xử lý các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Tội phạm liên quan đến công dân hai nước, thống nhất các hoạt động hợp tác cụ thể.
Trong lĩnh vực phòng chống các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm có tổ chức.
Tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy và tội phạm công nghệ cao.
Được sự ủy quyền của Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Bộ trưởng Tô Lâm đã ký hiệp định dẫn độ.
Và Hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù giữa nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và nước Cộng hòa Hồi giáo Iran với Bộ trưởng Tư pháp Iran Rahimi.
Phát biểu tại hội nghị quốc tế lần thứ 11 lãnh đạo cấp cao phụ trách an ninh tại Nga.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đề nghị tăng cường hợp tác.
Đẩy mạnh xây dựng, củng cố sự chân thành, lòng tin giữa các quốc gia.
Môi trường hòa bình, ngăn ngừa chiến tranh, thúc đẩy phát triển.
Mỗi quốc gia cần hành xử có trách nhiệm, tuân thủ cam kết của chính mình.
Tuân thủ luật pháp quốc tế, hiến chương Liên Hợp Quốc, tôn trọng độc lập.
Chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của nhau, tôn trọng thể chế chính trị của mỗi nước đã lựa chọn.
Và được nhân dân ủng hộ, đóng góp vào công việc chung của cộng đồng quốc tế.
Tùy theo khả năng của mình, đề cao đối thoại để hiểu biết về nhau.
góp phần giải quyết các bất đồng mâu thuẫn giữa các quốc gia. Trình Quốc hội dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nêu rõ, việc xây dựng dự án luật nhằm đảm bảo thống nhất đồng bộ với quy định về tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động, khắc phục một số khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện Luật Công an Nhân dân liên quan đến thăng cấp bậc hàm cấp tướng trước thời hạn đối với sĩ quan Công an Nhân dân có thành tích đặc.
Biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác, quy định cụ thể một số vị trí có cấp bậc hàm cấp tướng trong Công an Nhân dân.
Phù hợp với quy định của Đảng và yêu cầu công tác, đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và vi phạm pháp luật trong giai đoạn hiện nay và những năm tiếp theo.
Việc xây dựng luật nhằm góp phần đơn giản hóa thủ tục.
Đẩy mạnh thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho công dân Việt Nam.
Trong việc cấp giấy tờ xuất nhập cảnh và người nước ngoài nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú tại Việt Nam.
Nội dung được Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh khi trình bày tờ trình về dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Việc ban hành luật sẽ hoàn thiện cơ sở pháp lý, đảm bảo đồng bộ, thống nhất.
Và nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Góp phần đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Tạo điều kiện cho các nhà đầu tư vào tìm hiểu thị trường đầu tư.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương lãnh đạo cán bộ làm công tác thể thao.
Đặc biệt là các huấn luyện viên, vận động viên thể thao công an nhân dân.
Đã nỗ lực rèn luyện, khắc phục mọi khó khăn để quyết tâm thi đấu.
Đạt thành tích cao tại SEA Games 32 vì màu cờ Tổ quốc và sắc áo của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh việc chú trọng đổi mới.
Nâng cao hiệu quả công tác tuyển chọn, đào tạo vận động viên năng khiếu, vận động viên trẻ.
Chủ động hợp tác quốc tế, góp phần nâng cao thành tích của thể thao công an nhân dân trong thời gian tới.
Đoàn kiểm tra số 1 của Đảng ủy Công an Trung ương do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã thông qua dự thảo kết luận việc kiểm tra kết quả 5 năm triển khai thực hiện.
Chỉ thị số 12 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo an ninh kinh tế.
Trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập kinh tế quốc tế đối với Tỉnh ủy Lạng Sơn.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Tỉnh ủy Lạng Sơn tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được.
Cần làm tốt công tác lãnh đạo bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Đảm bảo an ninh kinh tế, phòng ngừa đấu tranh chống biểu hiện suy thoái về tư tưởng.
Đạo đức lối sống, đẩy mạnh đấu tranh xử lý các hành vi tham nhũng tiêu cực.
Tổng kết 10 năm thi hành Nghị định số 59 của Chính phủ về theo dõi tình hình thi hành pháp luật trong Công an Nhân dân.
Và quán triệt những nội dung cơ bản của các văn bản quy phạm pháp luật.
Được Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15 thông qua có liên quan đến công tác công an.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Nghiên cứu đề xuất biện pháp tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật mới sáng tạo.
Để hướng dẫn công an các địa phương thực hiện có hiệu quả hơn nữa công tác này.
Công an các đơn vị địa phương tập trung nâng cao năng lực tuyên truyền pháp luật.
và giám sát thực thi pháp luật cho công an cơ sở.
Nhằm đáp ứng yêu cầu xây dựng công an 4 cấp, bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Tại hội nghị giao ban công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông khu vực phía Nam.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao cách làm hay ở một số địa phương.
Đồng thời yêu cầu công an các địa phương kiên quyết xử lý nghiêm tình trạng chống người thi hành công vụ.
Xử lý tận gốc tình trạng độ xe, đua xe trái phép, tình trạng vi phạm về nồng độ cồn.
Để hình thành rõ nét thói quen văn hóa không điều khiển phương tiện giao thông.
Sau khi đã uống rượu bia của người dân, xây dựng ý thức tự giác, văn minh chuẩn mực của người tham gia giao thông.
Thưa quý vị, cùng với nhiều địa phương trên cả nước.
Thì hiện Hà Nội đang huy động tổng lực các nguồn lực, thiết bị và triển khai giải pháp.
Nhằm đảm bảo hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân cho toàn bộ công dân trên địa bàn thành phố.
Bằng những cách làm hay thì hiện nhiều xã phường và đã có một quận trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã về đích thành công trong công tác phủ sóng 100% việc cấp căn cước công dân gắn chip.
Việc nhân rộng những cách thức hay như vậy là chìa khóa quan trọng.
Để Hà Nội hoàn thành việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip trong thời gian tới.
Là xã khó khăn nhất của huyện Phúc Thọ, tại Vân Hà.
Trong thời gian đầu khi triển khai việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân cho công dân trên địa bàn xã.
Cũng đã gặp không ít những hạn chế.
Địa bàn nông thôn nên là cái về công nghệ thông tin nhiều cái là còn rất là hạn chế.
Các nhân dân thì thuần nông, vì vậy là công tác tuyên truyền cũng phải đặt lên hàng đầu.
Làm sao nhân dân có thể hiểu được cái ý nghĩa tầm quan trọng cũng như cái tính ưu việt của cái căn cước công dân này.
Chúng tôi từ tuyên truyền từ trên đài truyền thanh, tuyên truyền gặp các tổ lưu động.
Thành lập tổ lưu động để tuyên truyền đến các ngõ xóm và giao cho các tổ của ví dụ Mặt trận Tổ quốc.
Hội nông dân, đoàn thanh niên là tuyên truyền đến hội viên của mình.
Để làm sao thực hiện cái đề án 06 triệt để không có hội viên nào mà không được tham gia.
Từ việc xác định được điểm mấu chốt, tổ công tác đề án.
Vân Hà đã huy động lực lượng xây dựng kế hoạch tuyên truyền.
Với phương thức mưa dầm thấm lâu.
Mỗi người dân đã trở thành một tuyên truyền viên tích cực.
Tuyên truyền cho người thân, gia đình thực hiện làm căn cước công dân gắn chip.
Sự đồng thuận của nhân dân đã giúp Vân Hà là xã đầu tiên của thành phố Hà Nội.
Hoàn thành 100% việc cấp căn cước công dân với 1.760 trường hợp.
Biệt là phối hợp với các đoàn thanh niên để đi đến từng nhà vận động.
Có thể đưa đón các đối tượng mà trong diện cấp căn cước công dân.
Đi lại khó khăn hoặc là không có phương tiện đến các nơi để cấp căn cước công dân.
Tây Hồ hiện là quận đầu tiên của thành phố Hà Nội đã cán đích.
Khi hoàn thành việc thu nhận 122.569 hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip.
Bên cạnh những trường hợp đang sinh sống trên địa bàn.
Có gần 500 trường hợp các tổ công tác của công an quận.
Phải đi đến tận nơi để cấp lưu động.
Trong đó việc giả soát các trường hợp công dân Tây Hồ.
Đang tạm trú tại 27 tỉnh thành phố chưa có căn cước công dân gắn chip.
Đặt ra nhiều thách thức.
Quyết tâm cao, nỗ lực lớn cùng sự đoàn kết là yếu tố then chốt.
Làm nên sự thành công này của lực lượng công an quận Tây Hồ.
Lãnh đạo Bộ Công an mà trực tiếp là đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Đã nêu rất rõ cái đề án 06 này phải làm bằng cái quyết tâm chính trị cao nhất.
Đồng thời với nó đấy là phải làm sạch dữ liệu dân cư, đảm bảo đúng đủ sạch sống.
Thứ hai nữa đấy là.
Thì giám đốc công an thành phố đã nêu rất rõ.
Mỗi người cán bộ chiến sĩ công an của thành phố Hà Nội.
Đều phải quán triệt một cái nguyên tắc.
Mọi việc thì nỗ lực phải cao, quyết tâm phải lớn.
Và hành động phải quyết liệt.
Là cán bộ chiến sĩ công an quận nhận thức như vậy.
Và làm việc với tinh thần như vậy.
Thống kê hiện Hà Nội đã có trên 40 xã phường về đích.
Trong chỉ tiêu cấp căn cước công dân.
Một số quận huyện như Sơn Tây, Long Biên, Hà Đông.
Cũng đang tiệm cận việc hoàn thành chỉ tiêu này.
Tổng số còn phải thu nhận vào khoảng hơn 50 trường hợp.
Rõ ràng, những bài học thành công của các đơn vị.
Đã về đích là cơ sở để công an thành phố.
Đẩy nhanh tiến độ để kịp thời về đích.
trước ngày ba mươi tháng sáu
Đối với tất cả những nhân khẩu đang cư trú trên địa bàn.
Thông qua việc tổng rà soát đấy.
Chúng tôi sẽ xác định cụ thể.
Những trường hợp mà đã có căn cước công dân.
Số nhưng chưa gắn chip.
Thì sẽ vận động người dân đi làm.
Đối với trường hợp mà chứng minh nhân chín số.
Chưa được đổi.
Thì chúng tôi cũng vận động, đặc biệt là đối với trường hợp mà chuyển khẩu.
Các tỉnh về Hà Nội khi chưa được cấp căn cước công dân.
Chúng tôi cũng sẽ vận động.
Hiện công an thành phố Hà Nội đang huy động khoảng 8 cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện các biện pháp, giải pháp.
Đảm bảo hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân.
Cho toàn bộ công dân cư trú.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong đó quán triệt phải tránh hình thức.
Không chạy theo chỉ tiêu.
Đơn vị nào không hoàn thành sẽ xem.
của người đứng đầu